Lúc này, hung thủ gây ra vụ án đang phải trả giá do lỗi lầm của hắn.
Bằng những năm tháng dài đằng đẵng sau cánh cổng trại giam.
Giờ đây mọi sự ân hận tiếc nuối đều đã quá muộn màng.
Kết cục bi đát của kẻ ác hy vọng sẽ là hồi chuông cảnh tỉnh.
Đến những ai đang có ý định bước vào lối sống sai lầm.
Cuối tháng 2 năm 2013, khi người dân cả nước bắt đầu lịch làm việc mới.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên Đán kéo dài tới 10 ngày.
Thì cũng là dịp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Bình Dương.
Vinh dự đón nhận giấy khen từ lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an.
Vì những thành tích đặc biệt xuất sắc các anh đã làm được trong những ngày nghỉ Tết.
Đối với vụ án này thì chỉ thấy một, đến hiện trường chỉ thấy một.
Đống tro tàn. Thì người dân họ đến sau khi khám nghiệm hiện trường xong á.
Nắm tình hình thì ta nói chắc có lẽ là bó tay.
Bởi vì nó chỉ là đống tro thôi.
Nhưng cuối cùng thì chúng ta đã biết thì kết quả nó mang lại rồi.
Vì thế cho nên á, là cái khi làm được như vậy á.
Cái niềm tin đã có lại là có hơn và khẳng định hơn.
Trong cái tấm lòng của người dân.
Đối với lực lượng công an nói chung.
Và đối với công an tỉnh Bình Dương nói riêng. Ngày 2 tháng 2 năm.
Năm 2013, tức là ngày 22 tháng Chạp.
Khi người dân chuẩn bị lễ tiễn ông Công ông Táo chầu trời.
Thì cũng là lúc công an tỉnh Bình Dương nhận được tin báo tội phạm.
Về một tử thi đã bị cháy đen tại khu phố 5, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Thành phố mới của tỉnh Bình Dương.

ngày ba mươi tháng tháng hai năm hai nghìn mười ba tức là ngày hai mươi hai tháng chạp
khi người dân chuẩn bị lễ tiễn ông công ông táo chào trời

về tình trạng lợi minh lợi dựng ở tây nguyên

chính tỉnh bình dương tim tây nguyên
Ngay lập tức, các cán bộ của phòng kỹ thuật hình sự, phòng cảnh sát điều tra về tội phạm công an tỉnh và công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã kịp thời có mặt để bảo vệ hiện trường, thu thập chứng cứ để tiến hành công tác kiểm tra, xác minh ban đầu.
Hiện trường vụ án là một bãi đất trống gần trường quốc tế miền Đông.
Người dân phát hiện một tử thi đã bị cháy đen, biến dạng trong tư thế nằm ngửa, có dấu hiệu bị trói bằng dây điện đồng.
Không thể nhận diện bằng trực quan.
Do lửa táp mạnh, xung quanh vị trí tử thi nằm, những vạt cỏ cũng bị cháy rụi.
Ngoài ra, cơ quan chức năng không thể thu thập thêm bất cứ.
Đồ vật gì hay tài sản nào khác của nạn nhân.
và cái phụ tạp khác hoàn toàn không bị tổn thương
Phủ tạng khác hoàn toàn không bị tổn thương. Phải nói thì sau khi mà xác định khám nghiệm hiện trường tử thi, xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Thì chúng tôi là tiến hành những biện pháp ngay tại hiện trường.
Đó là thông báo cái truy tìm tung tích nạn nhân.
Sau đó thì cho một cái tổ trinh sát rà soát đi tìm nhân chứng những cái khu vực xung quanh hiện trường.
Để xem ai có khả năng là biết được cái sự việc xảy ra.
Và cho một tổ là tiến hành rà soát các đối tượng hình sự trên địa bàn.
Nhận định khả năng vụ án mạng xảy ra ở nơi khác.
Hiện trường phát hiện nơi đốt tử thi chỉ là hiện trường thủ phạm che giấu tội phạm.
Công an tỉnh Bình Dương đã quyết định xác lập chuyên án truy xét mang bí số 202 GD.
Huy động lực lượng thuộc các đơn vị nghiệp vụ, công an tỉnh.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Và để truy tìm hung thủ.
Điều tra công an tỉnh Bình Dương phải trả lời rất nhiều câu hỏi.
Nạn nhân là ai? Nạn nhân bị chết trong hoàn cảnh nào?
Nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân là gì?
Trong khi manh mối của vụ án chỉ là con số 0.
Thì áp lực lại liên tiếp đặt ra với họ.
Hiện trường nơi phát hiện nạn nhân thuộc địa phận thành phố mới của tỉnh Bình Dương.
Thành phố đang trong quá trình xây dựng, hoàn thiện là.
Kinh tế mới, hiện đại và quy củ nhất của tỉnh Bình Dương.
Nhiều chính sách được ban hành, nhiều nguồn lực đã được đầu tư.
Nhằm thu hút dân cư tập trung về đây.
Không sớm tìm ra thủ phạm để ổn định tình hình.
Thì sẽ là một trở ngại lớn cho sự phát triển của thành phố.
Hơn thế nữa, thời điểm phát hiện vụ án cách Tết Nguyên Đán chỉ vỏn vẹn một tuần.
Không khí hoang mang kéo sang năm mới.
Có thể là tín hiệu không vui với người dân địa phương.
Nhất là những người dân sinh sống xung quanh khu vực phát hiện xác chết. Án mà xảy ra án là do nguyên nhân cháy thì tất cả vụ án đều khó khăn. Tại vì là khi cháy thì các dấu vết tội phạm hình như là đã bị cháy xóa dấu vết.

Tung tích nạn nhân và truy nguyên đối tượng hình sự. Không để chậm trễ một ngày.
Các chiến sĩ công an tỉnh Bình Dương.
Bao gồm nhiều lực lượng đã được huy động vào cuộc.
Để xác định tung tích nạn nhân.
Và truy tìm hung thủ gây án.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định.
Nạn nhân là nữ giới.
Cao khoảng 1m50.
Có hàm răng giả, tóc vàng.
Khi bị sát hại, người này mặc áo thun màu đỏ đen.
Để truy tìm tung tích của nạn nhân xấu số này.
Công an tỉnh Bình Dương.
Phải thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.

Người mà không quen biết nạn nhân ấy thì họ giết xong họ bỏ, ai mà tìm được. Nhưng mà đây trường hợp này là có mối quan hệ. Thứ hai là cái việc mà mình nói rằng là các cái dấu vết để xóa hết dấu vết, xóa dấu vết nạn nhân để đánh lạc hướng, gây khó khăn cho công tác điều tra.
Sau khi thông tin tìm kiếm thân nhân nạn nhân được phát đi.
Có nhiều người từ nhiều địa phương.
Đã đến xin được nhận diện người thân.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra đã lưu ý.
Đến lời khai của chị Bùi Mỹ Chi.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đặc điểm mà chị khai về người mẹ mất tích của mình.
Như màu tóc, chiều cao, quần áo.
Đã khiến cơ quan điều tra nghiêng về nhận định.
Nhiều khả năng nạn nhân trong vụ án là mẹ của chị Chi.
Kết quả giám định DNA.
Mẫu gen thu được từ nạn nhân.
Và người nhà đã chứng minh nhận định đúng đắn của cơ quan điều tra.
Nạn nhân trong vụ án là bà Trương Thị Mỹ Hạnh.
Sinh năm 1965.
Thường trú tại phường An Phú Đông.
Quận 12, thành phố Hồ Chí Minh. Này thì trước đây thì có làm nghề cho vay tiền góp, sau khi là một thời gian thì nghỉ, thì trong quá trình quan hệ.
Chỉ còn chưa đầy 48 giờ nữa là tới giao thừa.
Nhưng với quyết tâm chính trị.
Công an tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Đặc biệt là phòng cảnh sát hình sự.
Khẩn trương tổ chức các hoạt động điều tra.
Kể cả trong ngày Tết.
Để truy bắt cho kỳ được hung thủ gây án.
Được phân công đi làm cái vụ này.
Thì tôi và đồng chí đồng đội trong cơ quan.
Nói chung là Tết thì.
Hầu như là không có ở nhà.
Là chúng tôi là ngày đêm túc trực.
Để đeo bám mọi biến động của đối tượng.
Để dần dần để làm xác định rõ hành vi.
Và tiến đến mà buộc đối tượng phải thừa nhận.
sau bốn ngày kỳ tết

Ngày nghỉ Tết thì đồng chí có mấy ngày được ăn Tết cùng với gia đình ạ? Mấy ngày thì.
Phải đi trên đường. Trong 4.
trong bốn ngày nghỉ tết
Thì hầu như là.
Chúng tôi thì mỗi người chỉ về được nhà.
Ở nhà được khoảng chừng 5-3 tiếng rồi.
Tiếp tục lên đường đi.
Theo cung cấp của gia đình nạn nhân.
Sau khi bị mất tích và bị đốt xác tại Bình Dương.
Nhưng tài sản có giá trị của nạn nhân.
Như bộ vòng xi men bằng vàng một chiếc.
Sợi dây chuyền vàng 10 chỉ.
Chiếc đồng hồ vàng đeo tay năm chỉ.
Chiếc xe máy Yamaha Novo LS.
Cũng không cánh mà bay.
Xác định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
Nhưng việc truy tìm hung thủ gặp nhiều khó khăn.
Vì nạn nhân là phụ nữ lớn tuổi.
Lại sống một mình, khép kín.
Trong ngôi nhà cách rất xa con gái, người thân.
Bằng việc phối hợp chặt chẽ các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an quận 12.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ban chuyên án đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Xác minh làm rõ từ thời gian mất liên lạc.
Với người quen của bà Trương Thị Mỹ Hạnh.
Đồng thời, qua sàng lọc quy luật hoạt động.
Thời gian sinh hoạt của nhiều đối tượng.
Cơ quan điều tra phát hiện.
Đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Là Lê Trung Hiếu.
Sinh năm 1979.
Đăng ký hộ khẩu tại số 10/190G.
Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Là người có quan hệ gần gũi với nạn nhân.
Tại nhà riêng của nạn nhân.
Ở phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đây, mọi hoạt động và biểu hiện thái độ của Hiếu.
Đều nằm trong vòng ngắm của lực lượng công an.
Mặc dù xác định.
Lê Trung Hiếu có nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến cái chết của bà Hạnh.
Nhưng chưa có chứng cứ cụ thể nào.
Nên chưa thể bắt giữ Hiếu.
Công tác trinh sát phát hiện.
Lê Trung Hiếu có biểu hiện đang tạo cho mình nhiều chứng cứ ngoại phạm.
Và thông tin điều đó qua người thân.
Để bắn tới tay của cơ quan điều tra.
Ví dụ vào thời điểm xác bà Hạnh được phát hiện.
Hiếu đã bỏ về sống với vợ con tại quận Gò Vấp.
Từ cách đó mấy ngày.
Tất cả những vật dụng cá nhân của bà Hạnh.
Như dây chuyền, vòng xi men, đồng hồ, xe máy đều không phát hiện được.
Hiếu hay người thân của y sử dụng.
Để thể hiện sự vô can của mình.
Và cũng là để thăm dò tin tức.
Hiếu còn giữ liên lạc thường xuyên.
Với con gái của nạn nhân.
Để thăm hỏi tình hình.
Thời gian đó.
Thông qua một số sim điện thoại rác.
Một kẻ thứ ba nào đó nhắn tin cho con gái của nạn nhân.
Phong thanh về việc đang bắt giữ nạn nhân.
Tuy nhận định kẻ mạo danh vẫn chính là Hiếu.
Nhưng cơ quan điều tra vẫn chưa tìm ra được chứng cứ cụ thể.
Để có tài liệu đấu tranh làm rõ.
Bắt giữ xử lý đối với Lê Trung Hiếu.
Ban chuyên án đã phải áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Một số trinh sát được phân công thâm nhập.
Để làm rõ các mối quan hệ cá nhân của Hiếu.
Tìm hiểu ai là người đứng sau.
Tiêu thụ số tài sản của nạn nhân.
Các trinh sát khác được cải trang.
Thâm nhập các địa bàn công cộng.
Như các cửa hàng vàng bạc.
Bến tàu, bến xe.
Những tụ điểm vui chơi, giải trí.
nhằm bám sát mọi di bản công cộng của hiếu
để tìm hiểu những biến động của đối tượng
Thu thập chứng cứ tài liệu.
Lên phương án phối hợp nhiều lực lượng.
Nhằm bắt giữ đối tượng khi có chứng cứ pháp lý.
Trinh sát kỹ thuật kết hợp các biện pháp quần chúng công khai.
Các biện pháp điều tra theo quy định luật tố tụng hình sự.
Cũng được áp dụng đồng bộ.
Với biện pháp nghiệp vụ khác.
Để hỗ trợ bổ sung cho nhau.
Trên quá trình xác định anh Hiếu là nghi can số 1 vụ án.
Chúng tôi áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Thông qua những biện pháp nghiệp vụ chúng tôi xác định được.
hồi điểm sau khi xảy ra dự án này
anh hiếu này

Có là sử dụng một chiếc xe mô tô của.
Nạn nhân.
Và chở người bạn gái.
Đi vào khách sạn.
Qua đó quá trình đấu tranh khai thác.
Thì anh Hiếu thừa nhận hành vi phạm tội của mình là.
Tạo cái mối quan hệ quen biết với chỗ chị Hạnh này.
Trên cơ sở đó thì giết nạn nhân.
Để mà lấy tài sản.
Rồi có một số nữ trang và một chiếc xe mô tô.
Cuối cùng, với các tài liệu thu thập được.
Cơ quan điều tra đã có đủ cơ sở xác định.
Đối tượng Lê Trung Hiếu.
Chính là hung thủ gây án.
Gây nên cái chết cho nạn nhân Trương Thị Mỹ Hạnh.
vào ngày hai mươi tháng hai năm hai nghìn mười ba
Tức ngày mùng 3 Tết.
Lực lượng chức năng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Bình Dương.
Tiến hành bắt khẩn cấp đối với Lê Trung Hiếu.
Khi tên này đang ở tại nhà riêng.
Trên đường Lê Đức Thọ, Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Biết trước cái giá phải trả về tội ác tày trời.
Mà mình đã gây ra.
Nên ban đầu Lê Trung Hiếu kiên quyết phủ nhận tội lỗi.
Phải bằng những chứng cứ cụ thể.
Cách hỏi cung khéo léo.
Dồn hắn không thể chối cãi.
phủ nhận tội lỗi
Từng chi tiết.
Cơ quan điều tra đã buộc hung thủ cúi đầu nhận tội.
Lê Trung Hiếu khai nhận.
Khoảng một năm nay, Hiếu quen biết.
Và thường xuyên qua lại tại nhà của bà Trương Thị Mỹ Hạnh.
buổi tối ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn mười ba
Khi Hiếu đang ở với bà Hạnh.
Lợi dụng bà Hạnh bị bệnh cảm.
Hiếu đã sử dụng thuốc diệt chuột cho bà Hạnh uống.
Để đầu độc khiến cho bà này tử vong.
Sau đó tên này đã lấy hết tài sản có trên người của bà Hạnh.
Rồi lấy bao xác rắn loại lớn.
Trùm lên xác của bà Hạnh.
Dùng dây điện buộc.
Đêm hôm sau, Hiếu bỏ bao tải.
Chứa xác của bà Hạnh vào một cái chậu lớn.
Cho lên xe máy.
Chở đến bãi đất trống thuộc phường Hòa Phú.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Rồi dùng 10 lít xăng để đốt.
Phi tang xác bà Hạnh.
Sau khi thực hiện xong hành vi này.
Hiếu điều khiển xe máy của bà Hạnh.
Quay về thành phố Hồ Chí Minh.
Gửi ở bến xe miền Đông.
Từ lời khai của tên Hiếu.
Công an tỉnh Bình Dương đã thu giữ được chiếc xe máy.
Mà hung thủ lấy của nạn nhân.
Tại bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh.
Trong cái dịp mà chuẩn bị Tết Nguyên Đán thì nói.
tôi rất xúc động trước cái sự

Thực sự mà nói, tôi rất xúc động trước cái sự không.
Quản ngại khó khăn.
Của anh em cán bộ chiến sĩ. Mình.
Đặc biệt là.
Lực lượng cảnh sát hình sự.
Từ xuất phát từ tấm lòng em cảm ơn bên mấy chiến sĩ, mấy anh công an Bình Dương đã.
Giúp đỡ mà phá án như vậy là như họ coi như là ăn Tết.
Không đâu có ăn Tết đâu.
Mất Tết rồi mất ăn mất ngủ.
Coi như vì vụ án này.
Là gia đình em cũng cảm ơn rất là nhiều.
Kể từ khi vụ án được phát hiện.
Bằng sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo công an tỉnh.
Với sự quyết tâm của các cán bộ chiến sĩ.
Mà chủ lực là phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Bình Dương.
Vụ án giết người đốt xác.
Tại bãi đất trống ở khu phố 5.
Phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã được khám phá.
Lê Trung Hiếu.
Hung thủ gây án.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Tức là kém nạn nhân tới 14 tuổi.
Nhưng bất kể tuổi tác.
Hắn đã lợi dụng nạn nhân.
Là phụ nữ sống đơn thân có tài sản.
Hiếu đã dùng thủ đoạn để đưa nạn nhân vào bẫy.
Để có tiền phung phí vào cuộc tình mây mưa khác.
Hiếu đã không ngần ngại.
Ra tay với nạn nhân một cách tàn độc.
Nhằm chiếm đoạt số tài sản khá lớn.
Mà nạn nhân mang trên người.
Sự thành công của chuyên án có ý nghĩa đặc biệt.
Với dư luận địa phương.
Với tình hình trật tự trị an của tỉnh.
Và cũng từ vụ án này.
Cả người dân và các lực lượng chức năng.
Đều có thêm những bài học kinh nghiệm mới.
Như vậy, ý nghĩa tác dụng đối với về mặt xã hội.
Là cảnh tỉnh.
Trong nhân dân.
Là phải có những cái.
Mối quan hệ mà.
Chúng ta phải lường trước được.
Mới đánh giá trước được.
Những cái mối quan hệ.
Thật là rõ ràng.
Xã hội chân thật.
Để cho đáp ứng.
Một cái mối quan hệ bình thường.
Trong một xã hội tốt.
Hiện nay. Còn ý nghĩa về mặt nghiệp vụ.
Đó là biết vận dụng những cái biện pháp.
Vừa đồng bộ.
Vừa mang tính chất đột phá.
Còn đối với cái quần chúng nhân dân.
Trong mọi lúc mọi nơi.
Với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Cũng như vụ án này.
Có cung cấp những cái thông tin.
Về nạn nhân.
Cung cấp thông tin về mối quan hệ.
Giữa nạn nhân và thủ phạm.
Thì chúng tôi mới có cơ sở.
Để mà làm rõ bản chất của vụ án.
Chuyên án 202 GD kết thúc.
Từ những tàn tro để lại.
Hung thủ gây án đã được đưa ra ánh sáng.
Các lực lượng chức năng công an.
Tỉnh Bình Dương.
Đã vinh dự đón nhận phần thưởng.
Của cơ quan cấp trên.
Nhưng phần thưởng cao quý hơn.
Mà cả các anh đón nhận được.
Đó chính là niềm tin của người dân.
Vào lực lượng công an.
Những người thực hiện nhiệm vụ.
Giữ gìn sự bình yên cho cuộc sống.